Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, trưởng tiểu ban Kinh tế Xã hội đã chủ trì buổi làm việc với các thành viên của tiểu ban để nghe cho ý kiến và thông qua các nội dung quan trọng.
Sau đó báo cáo Bộ Chính trị về kết cấu, đề cương sơ bộ và một số trọng tâm trong báo cáo chiến lược 10 năm và kế hoạch 5 năm.
Về chủ đề chiến lược thì tại phiên họp thứ hai, tiểu ban đã thảo luận và đưa ra ý kiến khác nhau. Thường trực tổ biên tập đã thảo luận và rút gọn từ 10 phương án xuống còn 5 phương án.
Mặc dù trong quá trình nghiên cứu tổng kết và xây dựng chủ đề của chiến lược vẫn sẽ được tiếp tục thảo luận.
Tại phiên họp, Thủ tướng đề nghị các thành viên của tiểu ban cho ý kiến, lựa chọn từ 3 đến 5 phương án để trình Bộ Chính trị.
Về kết cấu chiến lược, tại phiên họp lần trước đã cơ bản thống nhất, chọn phương án gồm 6 phần.
Lần này sẽ làm rõ hơn, đó là tình hình đất nước và bối cảnh quốc tế, quan điểm phát triển, mục tiêu chiến lược, các đột phá chiến lược, phương hướng, nhiệm vụ, giải pháp và tổ chức thực hiện.
Có một số điều chỉnh để nhấn mạnh tính đổi mới, sáng tạo, bứt phá, quyết liệt.
Thủ tướng đề nghị các thành viên phải có ý kiến thêm về kết cấu này.
Đây chưa phải đề cương chi tiết, vì vậy Thủ tướng đề nghị các thành viên xem xét thật kỹ để cho ý kiến về các nội dung liên quan.
Về một số vấn đề trọng tâm chiến lược trong kế hoạch, Thủ tướng yêu cầu chiến lược phải bao quát, vừa phải có trọng tâm trọng điểm.
Do vậy, các ý kiến cần phải nêu rõ các vấn đề trọng tâm nhất để đưa vào nội dung trình Bộ Chính trị.